Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những sắc màu thế giới đáng chú ý.
Các nhà khoa học Mỹ vào ngày hôm qua đã tiết lộ một bước đột phá về năng lượng nhiệt hạch.
Mà một ngày nào đó có thể sẽ giúp hạn chế biến đổi khí hậu.
Nếu các công ty có thể mở rộng quy mô công nghệ lên cấp độ thương mại trong những thập kỷ tới.
Đây là thông tin do Bộ Năng lượng Mỹ đưa ra.
Tại phòng thí nghiệm quốc gia Lawrence Livermore ở California của Mỹ.
Các nhà khoa học tập trung tia laser vào tiêu điểm là nhiên liệu.
Để hợp nhất hai nguyên tử nhẹ thành một nguyên tử đặc hơn, giải phóng năng lượng.
Các nhà khoa học hạt nhân bên ngoài phòng thí nghiệm cho biết thành tựu này sẽ là một bước đệm quan trọng.
Nhưng còn nhiều thí nghiệm khoa học cần phải được thực hiện.
Ngành điện tại Mỹ thận trọng hoan nghênh kết quả thành công này.
Nhưng nhấn mạnh rằng để thực hiện quá trình chuyển đổi năng lượng nhiệt hạch.
Không nên làm chậm lại nỗ lực xây dựng các giải pháp thay thế khác.
Như là năng lượng mặt trời và gió, lưu trữ pin và phân hạch hạt nhân.